các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cảnh cáo măng tươi có thể gây ngộ độc cấp tính bởi độc tố cyanide tự nhiên có trong măng.
Theo thống kê, khoảng 100 gram măng tươi có từ 32 đến 38 mg HCN với liều 50 đến 60 mg, tức là vào khoảng 200 gram măng.
HCN sẽ gây tử vong bắt đầu với các triệu chứng khó thở, mất tri giác, liệt cơ, sốc phản vệ, ngừng thở.
Tuy nhiên, Phó giáo sư Thịnh cho rằng dù trong măng có chất độc nhưng rất dễ xử lý.
Do đó không quá lo ngại khi thưởng thức món ăn này, bởi HCN có tính chất hòa tan trong nước và dễ bị bay hơi khi đun nóng.
Do đó, nguyên tắc cần đảm bảo là ngâm rửa măng trước khi chế biến để loại bỏ độc tố này.
Tuyệt đối không ăn măng sống, nộm măng hoặc uống nước măng tươi.
Còn với măng khô, để chống ẩm mốc và tạo màu vàng đẹp hơn nhằm đánh lừa người tiêu dùng.
Nhiều cơ sở làm măng khô đã sử dụng lưu huỳnh trong quá trình sấy măng.
Đây là loại hóa chất độc hại không được phép sử dụng trong thực phẩm.
Nếu bị ngộ độc cấp tính, người ăn sẽ có biểu hiện ngạt mũi, chảy nước mắt, đau đầu, tức ngực, thậm chí nhiễm độc máu.
Về lâu dài, các hóa chất này có thể gây ngộ độc trường diễn và không tránh khỏi nguy cơ ung thư.
Phó giáo sư Thịnh khuyến cáo người dân cần chọn mua măng khô tại những địa chỉ tin cậy, đảm bảo.
Trước khi sử dụng măng khô cần được rửa thật kỹ bằng nước sạch, có thể ngâm bằng nước ấm hoặc nước gạo một đêm. Luộc măng.